Một thông tin đang được các bậc phụ huynh và học sinh trung học cơ sở rất quan tâm.
Đó là chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Theo thông tin mà ngành giáo dục của hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố.
Thì hàng chục nghìn thí sinh sẽ không có cơ hội vào trường công lập.
Chỉ tiêu vào lớp 10 mà Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội giao cho các trường công lập là trên 67.000.
Tuy nhiên, thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho thấy kết thúc năm học 2018-2019.
Dự kiến thành phố có trên 101 em xét tốt nghiệp trung học cơ sở.
Như vậy, tỷ lệ học sinh có cơ hội vào trường trung học phổ thông công lập chỉ khoảng 66%.
Tương đương với hơn 34.000 em còn lại sẽ phải học tư thục, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên hoặc học nghề.
Tương tự tại thành phố Hồ Chí Minh, tổng chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập năm học 2019-2020 chỉ 67.290.
Trong tổng số 105 học sinh đang học lớp 9 trên địa bàn chỉ chiếm khoảng 60.
Trong đó gần 2.700 chỉ tiêu vào lớp 10 chuyên, lớp 10 tích hợp là 730 chỉ tiêu.
Vậy gần 38.000 học sinh đang học lớp 9 sẽ không được học lớp 10 công lập.